Một tuần trước khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh nhóm 7 nước công nghiệp phát triển G7 tại Canada.
Truyền thông Canada đã công bố danh sách các nước được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh lần này.
Danh sách khách mời năm nay bao gồm 12 quốc gia từ khắp các châu lục, trong đó có Việt Nam.
Theo dự kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự hội nghị G7 và thăm chính thức Canada.
Theo lời mời của Thủ tướng Canada Justin Trudeau, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng.
Và thăm Canada từ ngày tám tới ngày 10 tháng 6 tới đây.
Đã trở thành truyền thống của G7, đại diện các nước dự hội nghị thượng đỉnh của nhóm thường vượt ngoài 7 thành viên cốt lõi.
Cho phép các nước mở rộng thảo luận vượt ngoài vấn đề mà G7 quan tâm.
Theo đó sẽ có thêm nhiều tiếng nói từ các nước đang và kém phát triển.
Cũng như từ các nước có liên quan đến chủ.
Đề hội nghị. Danh sách 12 nước được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 năm nay.
Gồm Argentina, Bangladesh, Haiti, Jamaica, Kenya, đảo Marshall, Naui, Rwanda, Senegal, Seychelles, Nam Phi và Việt Nam.
Bên cạnh đó, 4 tổ chức quốc tế gồm Liên Hợp Quốc, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Và Ngân hàng Thế giới WB cũng nằm trong danh sách khách mời.
Dự kiến bảo vệ các đại dương và bảo tồn nghề cá.
Là một chủ đề trọng tâm của hội nghị G7 trong năm nay.
Ngoài Rwanda, quốc gia không có biển duy nhất nằm trong danh sách, các nước còn lại đều là quốc gia duyên hải.